Tính đến trưa ngày hôm nay, 5 trên 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã ghi nhận thêm 65 ca mắc mới COVID-19.
Các địa phương này đang quyết liệt hành động nhằm khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Tại tỉnh Đồng Tháp, dù chưa ghi nhận ca mắc mới nhưng đây là địa phương có số ca mắc nhiều nhất tại đồng bằng sông Cửu Long với 681 trường hợp.
Từ giờ ngày 14 tháng 7, Đồng Tháp đã mở rộng phạm vi giãn cách xã hội toàn tỉnh theo nguyên tắc chỉ thị 16.
Bộ Y tế cũng đã điều động thêm đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ, Bệnh viện Trung ương Huế đến Đồng Tháp để hỗ trợ phòng chống dịch.